Chi cục Kiểm lâm tỉnh Bắc Kạn đã phát hiện thêm một số vấn đề mới liên quan đến việc khai thác, vận chuyển trái phép gốc cây gù hương có giá trị rất lớn.
Tỉnh ủy Bắc Kạn đã chỉ đạo điều tra lại, xử lý nghiêm vụ việc, không để lọt tội phạm.
Tuy nhiên, đến nay cơ quan chức năng vẫn chưa xử lý vụ việc này.
Theo Chi cục trưởng Kiểm lâm Bắc Kạn Nguyễn Hữu Thắng, vụ việc khai thác, vận chuyển trái phép gốc cây gù hương đã vượt quá khung xử lý hành chính.
Xác định vụ việc này vượt quá khung hình phạt xử lý hành chính, sau khi bắt giữ, Chi cục Kiểm lâm Bắc Kạn đã chuyển cho cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Kạn thụ lý.
Sau một thời gian điều tra, cơ quan này báo cáo chưa đủ căn cứ khởi tố vụ án.
Sau đó Tỉnh ủy Bắc Kạn chỉ đạo phải điều tra lại từ đầu, không được bao che bỏ sót tội phạm.
Tuy nhiên đến nay, cơ quan chức năng tỉnh Bắc Kạn vẫn chưa xử lý vụ việc này.
Dư luận trên địa bàn tỉnh đang chờ đợi các cơ quan chức năng xử lý nghiêm minh vụ việc này.
Qua đó góp phần răn đe giáo dục, ngăn chặn tình trạng khai thác vận chuyển lâm sản đang diễn ra phức tạp trên địa bàn tỉnh.
Trước đó, đêm ngày 20 tháng 2 năm 2016, đội kiểm lâm cơ động và phòng chống cháy rừng số 1 thuộc Chi cục Kiểm lâm Bắc Kạn kiểm tra ô tô.
Chuyên dùng biển kiểm soát 20C 78880 phát hiện trên ô tô vận chuyển gốc cây gù hương.
Người khai thác vận chuyển trình ra hồ sơ không đúng với gốc cây gù hương được vận chuyển trên ô tô.
Nên Chi cục Kiểm lâm tỉnh Bắc Kạn bắt giữ gốc cây này.